Bởi đó là biện pháp trực tiếp đáp ứng nhu cầu của giáo dục và đào tạo hiện đại.
Từ thực tế phát triển, có thể thấy tự chủ có vai trò quan trọng giúp các trường đại học phát huy tối đa nội lực.
Khả năng sáng tạo và thích ứng với các yêu cầu mà sự biến chuyển xã hội đặt ra.
Tiến sĩ Hoàng Thị Xuân Hoa cho biết, ở các nước châu Âu, tự chủ đại học được nhìn nhận từ hai khía cạnh.
Thoát ra khỏi sự kiểm soát hạn chế của các cơ quan quản lý nhà nước.
Của thị trường lao động, nhà cung cấp dịch vụ và các ảnh hưởng chính trị.
Là quyền tự do đưa ra các quyết định về cách thức tổ chức hoạt động cũng như mục tiêu sứ mạng của trường.
Tự chủ cũng có thể được thể hiện ở hai cấp, cấp độ giữa trường đại học với nhà nước.
Và cấp độ giữa trường với các bộ phận trong trường.
Tự chủ cũng có thể chỉ có tính chất thủ tục, hình thức, quyền quyết định các phương tiện.
Cách thức để đạt đến mục tiêu đã được xác định trước.
Tự chủ có tính thực chất, quyền quyết định các mục tiêu cũng như chương trình hoạt động.
Tự chủ cũng có thể được nhìn nhận như là các quyền lực có điều kiện.
Các trường chỉ có thể có quyền tự chủ khi đã đạt được các chuẩn mực quốc gia.
Hoặc các chuẩn mực đã được định sẵn theo các chính sách công.
Tuy được nhìn nhận dưới nhiều khía cạnh khác nhau.
Tự chủ của trường đại học vẫn có thể được khái quát là khả năng của trường.
Được hoạt động theo cách thức mình lựa chọn để đạt được sứ mạng và mục tiêu.
Do trường đặt ra.
Cũng theo tiến sĩ Hoàng Thị Xuân Hoa.
Trên thế giới, tự chủ đại học là yếu tố cơ bản trong quản trị đại học.
Các nghiên cứu về các mô hình quản trị đại học trên thế giới.
Thường tập trung vào mối quan hệ giữa nhà nước và cơ sở giáo dục đại học.
Cho thấy mức độ tự chủ thể hiện ở mức độ kiểm soát của nhà nước.
Đối với cơ sở giáo dục đại học.
Ở các quốc gia rất khác nhau.
Chịu ảnh hưởng của thể chế chính trị, hình thái lịch sử, kinh tế, xã hội khác nhau.
Báo cáo tổng quan về xu thế quản trị đại học trên thế giới của World Bank 2008.
Khái quát bốn mô hình quản trị đại học với các mức độ tự chủ khác nhau.
Từ mô hình nhà nước kiểm soát hoàn toàn như ở Malaysia.
Đến các mô hình bán tự chủ ở Pháp và New Zealand.
Mô hình bán độc lập ở Singapore, mô hình độc lập ở Anh, Úc.
Mặc dù vậy, trong mô hình nhà nước kiểm soát.
Thì cơ sở giáo dục đại học vẫn được hưởng một mức độ tự chủ nhất định.
Vì những lý do tài chính và thực tiễn.
Nhà nước không thể kiểm soát được tất cả các hoạt động của cơ sở giáo dục đại học.
Bên cạnh đó, ngay trong mô hình độc lập thì vẫn có những mặc định ngầm về quyền của nhà nước.
Nắm giữ một số kiểm soát về mặt chiến lược.
Và có quyền yêu cầu tính giải trình cao ở các cơ sở giáo dục đại học.
Một nguyên lý cơ bản đằng sau tự chủ đại học là.
Các cơ sở giáo dục đại học sẽ vận hành tốt hơn.
Nếu họ được nắm vận mệnh của chính mình.
Tự chủ sẽ tạo động lực để họ đổi mới nhằm đạt hiệu quả cao hơn trong hoạt động của mình.
Đồng thời cũng làm tăng tính cạnh tranh giữa các cơ sở giáo dục đại học.
Tạo điều kiện để đa dạng hóa các hoạt động giáo dục.
Vì vậy, xu hướng chung trên toàn cầu hiện nay là chuyển dịch dần từ mô hình nhà nước kiểm soát.
Sang các mô hình có mức độ tự chủ cao hơn.
Từ nhà nước kiểm soát sang nhà nước giám sát.
Ví dụ như.
Như Nhật Bản thông qua đạo luật Hiệp hội Đại học Quốc gia năm 2000.
Trao quyền tự chủ về mặt pháp lý cho tất cả các trường đại học.
Với quyền lực nhiều hơn cho giám đốc, hiệu trưởng và ban quản trị trường.
Singapore cũng thông qua một luật tương tự trao quyền tự chủ cho ba trường đại học của nước này.
Gần đây, bang North Rhine-Westphalia, Đức.
Cũng trao quyền tự quyết định cho 33 trường đại học trong việc tuyển dụng các giáo sư.
Và các khóa đào tạo của trường.
Bên cạnh việc các nước ở các khu vực khác nhau có mức độ tự chủ đại học khác nhau.
Ở trong cùng một quốc gia, mức độ tự chủ giao cho các cơ sở giáo dục đại học.
Có thể cũng rất khác nhau.
Tùy theo tính chất, chất lượng của các cơ sở giáo dục đại học đó.
Ở một số nước phát triển trên thế giới.
Vẫn tồn tại song song các trường đại học được trao quyền tự chủ tuyệt đối.
Và các trường vẫn phải chịu sự kiểm soát chặt chẽ của nhà nước.
Và ở nhiều nước.
Các cơ sở giáo dục đại học có thể có các tên gọi khác nhau.
Dựa vào quy mô, loại hình đào tạo và mức độ tự chủ.
Cho các cơ sở giáo dục đại học khác nhau cũng rất khác nhau.
ngày mười chín tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Đã được Quốc hội nước ta thông qua.
Trong đó có nội dung liên quan yêu cầu tự chủ đối với các trường đại học.
Điều này là hết sức cần thiết trong bối cảnh thời đại toàn cầu hóa.
Giáo dục đại học Việt Nam cần hội nhập sâu rộng vào môi trường quốc tế.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến chuyên gia đều cho rằng.
Để các trường đại học thật sự tự chủ.
Cần phải thực hiện minh bạch gắn với trách nhiệm.
Để các cơ sở đào tạo phải tồn tại bằng chất lượng.
Thay vì bằng các giải pháp ngắn hạn có tính đối phó.
Trong phần còn lại của chương trình.
Xin chuyển đến quý vị và các bạn phần trích bài viết của tác giả Minh Anh.
Có tiêu đề "Tự chủ đại học và trách nhiệm minh bạch".
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Tại Việt.
Năm lâu nay, luật giáo dục đại học vẫn duy trì hình thức tổ chức.
Các trường đại học theo hướng đơn ngành như ngân hàng.
Mỏ địa chất, ngoại thương.
Vấn đề tự chủ đại học được bàn đến từ khi thành lập Đại học Quốc gia.
Như một phương thức tất yếu để đổi mới giáo dục đại học.
Bắt kịp với xu thế đào tạo đa ngành, đa nghề trên thế giới.
Đến nay có 23 trường đại học được chọn để thực hiện thí điểm tự chủ đại học.
Theo nghị quyết 77 nqcp ngày 24 tháng 10 năm 2000.
Của chính phủ.
Về thí điểm đổi mới cơ chế hoạt động đối với các cơ sở giáo dục đại học công lập.
giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười bảy
Theo kinh nghiệm từ các trường được chọn thí điểm.
Tự chủ đại học đã giúp các trường có nhiều quyền độc lập hơn.
Tạo ra những thay đổi tích cực trong tổ chức, hoạt động.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả đào tạo.
Tuy nhiên, việc thực hiện tự chủ trong trường đại học.
Cũng đang gặp không ít khó khăn.
Chưa thật sự tạo ra nhiều chuyển biến đáng kể.
Cần thấy rằng.
Mấu chốt của tự chủ đại học là công khai minh bạch thông tin gắn với trách nhiệm giải trình.
Thông tin minh bạch thì trách nhiệm giải trình sẽ được thực hiện dễ dàng, hiệu quả hơn.
Từ thực tế triển khai thí điểm tự chủ của một số trường.
Có thể thấy cả hai nội dung này đều chưa bảo đảm.
Những quy chế về minh bạch thông tin.
Đã được quy định cụ thể trong thông tư số 09/2009 của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Theo đó, các cơ sở giáo dục có trách nhiệm công khai.
Về đội ngũ.
Nguồn nhân lực, học phí.
Báo cáo hàng năm và kết quả kiểm định trên trang mạng của trường.
Công lập cũng như tư thục.
Những thông tin này được công bố minh bạch.
Còn góp phần điều chỉnh các tiêu chí đánh giá chất lượng đào tạo.
Vừa phù hợp với điều kiện Việt Nam.
Vừa tiệm cận tiêu chuẩn quốc tế.
Nhưng thực tế cho thấy.
Việc nhiều trường thực hiện minh bạch thông tin theo các cách thức khác nhau.
Các số liệu điều tra về sinh viên ra trường.
Thiếu một cơ quan có thẩm quyền khẳng định.
Còn mang tính chung chung.
Nên hiệu quả khá mờ nhạt.
Hơn nữa, không dễ truy cập vào cơ sở dữ liệu công khai của các trường.
Để kiểm chứng báo cáo giải trình.
Số liệu thống kê.
Chưa kể việc thu thập thông tin thống kê kiểm định.
Đánh giá các chỉ số đầu ra.
Mới chủ yếu được thực hiện bởi Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Còn thiếu sự cởi mở.
Nên phần nào hạn chế tính công khai, khách quan.
Bộ phận giám sát.
Nhất là của công chúng.
Chưa được tăng cường.
Và trao quyền đúng mức.
Cũng là một.
Nguyên nhân ảnh hưởng tới sự minh bạch.
Theo Hiệp hội các trường đại học châu Âu EUA.
Có thể xác định bốn lĩnh vực tự chủ trong trường đại học gồm.
Tự chủ tổ chức.
Tự chủ tài chính.
Tự chủ nhân sự.
Và tự chủ học thuật.
Nếu xét theo quy chuẩn này.
Phần lớn các trường đại học ở Việt Nam chưa thực hiện tự chủ theo thông lệ quốc tế.
Mà mới thực hiện tự chủ một phần về tài chính.
Nhiều trường chỉ hướng tới.
Việc tăng học phí.
Phần lớn các trường đại học vẫn chưa chú trọng chủ động đa dạng nguồn thu.
Nguồn thu chủ yếu hơn 70.
Vẫn từ học phí, lệ phí do sinh viên đóng.
Nên chưa tác động nhiều đến chất lượng giảng dạy và đào tạo.
Đưa tới nguy cơ dễ rủi ro.
Vì phụ thuộc vào khả năng tuyển sinh mỗi năm.
Hệ lụy từ việc này còn có thể gây ra bất bình đẳng cho người học.
Nếu vấn đề tài chính của đơn vị đào tạo không được cân đối, hợp lý.
Có lộ trình cụ thể.
Trong khi đề giải bài toán này.
Các trường đại học trên thế giới đều có giải pháp nhằm đa dạng nguồn thu từ nhiều hình thức khác nhau.
Các trường đại học ở châu Âu tìm nguồn thu từ hỗ trợ của chính phủ.
Tài trợ của các quỹ nghiên cứu.
Các nguồn khác từ tư nhân, quốc tế.
Một số trường đại học tại Indonesia.
Đa dạng nguồn thu từ hoạt động tư vấn, liên kết với doanh nghiệp.
Đây cũng là kinh nghiệm quý mà các trường đại học tại Việt Nam.
Có thể tham khảo.
Phân tích nguyên nhân khiến tự chủ đại học chưa được thực hiện.
Phù hợp với thông lệ quốc tế.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cho rằng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cơ quan chủ quản.
Bộ chuyên ngành.
Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Không muốn bỏ quyền quản lý các trường đại học.
Trong khi các cơ sở giáo dục đại học được giao thí điểm tự chủ.
Lại thiếu nhận thức đầy đủ về tự chủ đại học.
Thiếu quyết liệt trong chuẩn bị các điều kiện để thực hiện.
Bảo đảm năng lực giải trình.
Các trường đại học cần xác định rõ thực hiện tự chủ để cải cách giáo dục.
Nâng cao chất lượng đào tạo.
Không ít trường vẫn còn tâm lý trông chờ vào bộ chủ quản.
Muốn tiếp tục cơ chế bao cấp.
Bằng chứng là trong 23 cơ sở giáo dục thực hiện thí điểm tự chủ đại học.
Đến nay chỉ có trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Trường Đại học Kinh tế Tp hcm.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Là đang xây dựng đề án không trực thuộc Bộ Giáo dục Đào tạo.
Hệ thống pháp luật.
Chưa đồng bộ.
Các văn bản luật về tự chủ đại học còn thiếu quy định rõ ràng.
Có phần trồng chéo với các luật khác liên quan.
Áp lực của xã hội với việc yêu cầu bắt buộc các trường đại học phải tự chủ còn nhẹ.
Cũng là rào cản lớn khiến tự chủ đại học chưa đạt hiệu quả cao.
Ngày 19 tháng 11 vừa qua.
Nội dung tự chủ đại học đã chính thức được luật hóa trong luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 1 tháng 7.
Tại khoản 4 điều 12 về chính sách của nhà nước về phát triển giáo dục đại học.
Luật Giáo dục Đại học 2018 quy định.
Đảm bảo quyền tự chủ của các cơ sở giáo dục đại học.
Gắn liền với trách nhiệm giải trình, tăng cường kiểm định chất lượng.
Bảo đảm nguyên tắc công khai minh bạch.
Có sự kiểm tra thanh tra của nhà nước và giám sát xã hội.
Theo quy định của pháp luật.
Đáng chú ý.
Tại khoản 1 điều 32.
Quyền tự chủ.
Và trách nhiệm giải trình của cơ sở giáo dục đại học trong Luật Giáo dục Đại học 2000.
Cũng quy định.
Cơ sở giáo dục đại học có quyền tự chủ và trách nhiệm giải trình trong các hoạt động về tổ chức và nhân sự.
Tài chính và tài sản.
Đào tạo, khoa học và công nghệ.
Hợp tác quốc tế.
Công tác sinh viên.
Phù hợp với chức năng.
Năng lực tự chủ theo quy định của luật này.
Và các quy định của pháp luật liên quan.
Bảo đảm chất lượng giáo dục đại học.
Ban hành, tổ chức thực hiện các tiêu chí tiêu chuẩn chất lượng, chính sách chất lượng trong các hoạt động của cơ sở giáo dục đại học.
Phù hợp với các quy định về bảo đảm chất lượng của pháp luật.
Ban hành, tổ chức thực hiện quy chế tổ chức hoạt động và các quy chế khác như.
Quy chế chi tiêu nội bộ.
Sử dụng tài sản.
Công khai tài chính.
Dân chủ cơ sở và các văn bản.
Về quy trình quy định quản lý nội bộ.
Các hoạt động của cơ sở giáo dục đại học.
Với một số sửa đổi bổ sung.
Nội dung tự chủ đại học trong Luật Giáo dục Đại học hai nghìn.
Đã được quy định rõ ràng, toàn diện hơn.
Đồng thời luật cũng quy định chặt chẽ hơn về kiểm định.
Hợp tác đào tạo.
Cũng như trách nhiệm giải trình.
Khi thực hiện tự chủ.
Cùng với việc luật hóa.
Tư duy của các trường đại học vẫn là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Có tính quyết định.
Nếu không có động lực thay đổi mạnh mẽ hơn nữa.
Từ các cơ sở giáo dục đại học.
Nâng cao năng lực quản trị.
Nhằm thúc đẩy cạnh tranh.
Đưa giáo dục đại học trở thành nòng cốt trong đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Việc tự chủ đại học.
Khó lòng đạt hiệu quả.
Và cũng cần nhận thức rằng.
Tự chủ đại học là cần thiết.
Nhưng tự chủ không đồng nghĩa với nhà nước thà nổi.
Hoặc buông lỏng quản lý.
Mà cần gắn chặt với cơ chế giải trình.
Trách nhiệm, minh bạch.
Sự minh bạch về trách nhiệm sẽ khiến các cơ.
Đào tạo đại học phải tồn tại bằng chất lượng.
Thay vì các giải pháp ngắn hạn.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.